Ngày 4 tháng 8, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương cùng đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc.
Với Tỉnh ủy tỉnh Hòa Bình về tình hình tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị các cấp.
Biên chế và ngân sách nhà nước chi cho hoạt động thường xuyên.
Tại buổi làm việc, tỉnh Hòa Bình cũng đã tham gia đóng góp một số ý kiến vào dự thảo đề án Trung ương 6.
Trong đó gồm các nội dung liên quan đến tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị ở cấp tỉnh.
Hai phương án tổ chức Đảng ở cấp huyện, việc hợp nhất các cơ quan.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đã đánh giá cao về những kiến nghị của tỉnh.
Đồng thời nêu một số ý kiến về việc cần sáp nhập các cơ quan để tinh gọn bộ máy chỉ đạo, điều hành như.
Ở cấp tỉnh sẽ sáp nhập văn phòng Hội đồng nhân dân và văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, tòa án và viện kiểm sát.
Ở cấp huyện sẽ sáp nhập văn phòng Ủy ban nhân dân huyện và văn phòng huyện ủy.
Thanh tra và kiểm tra, nội vụ và tổ chức, thống nhất quản lý giữa cán bộ bên Đảng và bên chính sách.
Giữa công chức xã và công chức huyện để liên thông trong hệ thống.
Trước đó sáng cùng ngày, đồng chí Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với phường Trăm Mát.
Và thành phố Hòa Bình về tình hình tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị các cấp.
Biên chế và ngân sách nhà nước chi cho hoạt động thường xuyên của cấp cơ.